Thưa quý vị, căng thẳng tiếp tục leo thang trên Biển Đỏ.
Các lực lượng Mỹ và Pháp ngày hôm qua đã bắn hạ hàng chục thiết bị bay không người lái UAV ở Biển Đỏ.
Sau khi lực lượng Houthi ở Yemen nhắm vào tàu sân bay Propel Fortune và các tàu khu trục của Mỹ ở Vịnh Aden.
Theo Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ CENTCOM, các tàu và máy bay của Hải quân Mỹ đã bắn hạ 15 UAV của Houthi.
Trong khi đó, quân đội Pháp cũng cho hay một tàu chiến và máy bay chiến đấu của nước này đã bắn hạ 4 UAV theo hướng về phía các tàu hải quân thuộc phái bộ Aspides của châu Âu trong khu vực.
Trước đó, một người phát ngôn của Houthi tuyên bố lực lượng này đã nhắm mục tiêu vào tàu chở hàng cùng một số tàu khu trục của Mỹ tại Biển Đỏ và Vịnh Aden.
Nhấn mạnh Houthi sẽ tiếp tục các cuộc tấn công cho đến khi cuộc bao vây nhằm vào người Palestine ở Gaza được dỡ bỏ.
Cơ quan điều hành thương mại hàng hải của Anh cũng xác nhận một vụ tấn công nhằm vào tàu Prophet Fortune.
Toàn bộ thủy thủ đoàn đều an toàn và tàu đang tiếp tục đến cảng tiếp theo.
Về tình hình giải Gaza, dự kiến trong ngày hôm nay Ai Cập sẽ đăng cai vòng đàm phán mới về lệnh ngừng bắn tại giải Gaza.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài 5 tháng qua giữa quân đội Israel và phong trào Hamas.
Trong bối cảnh xung đột đã gây ra thảm họa nhân đạo hết sức nghiêm trọng ở giải đất ven Địa Trung Hải này.
Với sự tham gia của các nhà hòa giải Ai Cập, Qatar và Mỹ cùng đại diện của Hamas.
vòng đàm phán mới tại cairo sẽ tập trung vào tình hình giải gaza
Tập trung thảo luận và thúc đẩy các kết quả của cuộc họp ở Paris, Pháp.
Về việc đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza, cũng như trao đổi tù nhân giữa Israel và Hamas trước tháng lễ Ramadan.
Dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày 11 tháng 3.
Vòng đàm phán cũng hướng tới mục tiêu chấm dứt các cuộc tấn công của Israel vào Gaza.
Và tăng cường đưa viện trợ nhân đạo vào giải đất này.
Hôm 7 tháng 3, vòng đàm phán tại Cairo đã kết thúc mà không đạt được tiến triển đáng kể nào.
Hiện giới phân tích hy vọng nỗ lực của các nhà trung gian cũng như sự nhượng bộ nhất định từ các bên.
Có thể dẫn đến một thỏa thuận ngừng bắn tạm thời ở Gaza vào đêm trước tháng Ramadan.
Tạo nền tảng cho một thỏa thuận ngừng bắn lâu dài giữa Israel và Hamas.
Liên quan tới xung đột tại Sudan, lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự đã ra tuyên bố hoan nghênh.
Lời kêu gọi của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về việc ngừng các hành động thù địch trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo.
Qua đó mang lại khả năng ngừng bắn tạm thời sau cuộc xung đột kéo dài 11 tháng qua tại quốc gia Đông Bắc Phi.
Tuyên bố của RSF bày tỏ hy vọng nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ xoa dịu đáng kể nỗi đau khổ của nhân dân Sudan.
Bằng cách đảm bảo chuyển giao suôn sẻ hàng viện trợ nhân đạo và mở đường cho tiến trình chính trị dẫn đến lệnh ngừng bắn lâu dài.
Tuyên bố của RSF cũng bày tỏ sẵn sàng tham gia những cuộc thảo luận liên quan đến mục tiêu thiết lập các cơ chế giám sát được các bên thống nhất.
Những cơ chế này có vai trò đặc biệt để đảm bảo thực thi hiệu quả lệnh ngừng bắn và đạt được các mục tiêu nhân đạo mà nghị quyết hướng tới.
Ngày 8 tháng 3, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết do Anh soạn thảo, trong đó kêu gọi tạm ngừng chiến sự trong tháng Ramadan.
Tuy nhiên, cơ chế thực hiện nghị quyết này vẫn chưa rõ ràng.
Chiến sự nổ ra giữa quân đội Sudan và RSF từ ngày 15 tháng 4 năm 2023.
Liên Hợp Quốc ước tính gần 25 triệu người dân Sudan, tương đương một nửa dân số của quốc gia Đông Bắc Phi, cần viện trợ.
Khoảng 8 triệu người buộc phải rời bỏ nhà cửa và nạn đói ngày càng diễn biến nghiêm trọng.
Còn tại Pakistan, Ủy ban bầu cử nước này ngày 9 tháng 3 xác nhận cựu tổng thống của nước này, ông Asif Ali Zardari, đã đắc cử tổng thống lần thứ hai sau khi nhận được sự ủng hộ của liên minh cầm quyền.
Kết quả kiểm phiếu cho thấy ông Zardari nhận được 411 phiếu bầu, trong khi ứng cử viên Mehmood Khan Achakzai được phe đối lập hậu thuẫn chỉ nhận được 181 phiếu.
Theo luật pháp Pakistan, Tổng thống do Quốc hội lưỡng viện và bốn hội đồng lập pháp cấp tỉnh bầu ra.
Theo kết quả này, dự kiến ông Zardari sẽ tuyên thệ nhậm chức tổng thống vào ngày 10 tháng 3.
Ông Asif Ali Zardari, 68 tuổi và là phu quân của bà Benazir Bhutto, nữ thủ tướng đầu tiên của Pakistan, đã bị sát hại vào năm 2007.
Trước đó, ông Zardari từng đắc cử Tổng thống Pakistan từ năm 2008 đến 2010.
Trên cương vị mới, ông Zardari được kỳ vọng sẽ giúp các đối tác trong liên minh cầm quyền ở Pakistan.
Có thể đạt được sự đồng thuận để dẫn dắt nền kinh tế đi vào con đường ổn định trước khi tìm kiếm một gói cứu trợ tài chính từ tổ chức quốc tế IMF.
Liên quan tới tình hình tại Mỹ, vào ngày 9 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký ban hành gói dự luật chi tiêu đầy đủ đầu tiên.
Để duy trì hoạt động của một số cơ quan liên bang cho tới hết tài khóa hiện nay.
Diễn biến này cũng tạo điều kiện để lưỡng viện Quốc hội Mỹ chuyển trọng tâm sang dự luật phân bổ số ngân sách còn lại.
Cụ thể, Tổng thống Biden đã ký gói 6 dự luật chi tiêu trị giá 460 tỷ đô la Mỹ vừa được Thượng viện Mỹ thông qua vào hôm 8 tháng 3.
Gói ngân sách này tài trợ cho 8 bộ cho đến hết tài khóa 2024, kết thúc vào ngày 30 tháng 9 tới.
Tuy nhiên, gói dự luật này chỉ chiếm chưa tới 1 phần 3 tổng ngân sách liên bang, lên tới 1.660 tỷ đô la Mỹ.
Dù đã bắt đầu tài khóa hiện nay được hơn 5 tháng, song Quốc hội Mỹ vẫn chưa thông qua được toàn bộ 12 luật chi tiêu hàng năm của ngân sách liên bang.
Khiến một số cơ quan chính phủ phải đối mặt với nguy cơ đóng cửa.
Hiện các nghị sĩ hai đảng vẫn đang đàm phán về gói văn kiện thứ sáu, gồm 6 dự luật chi tiêu còn lại.
Gồm ngân sách cho Bộ Quốc phòng, Lao động, Y tế, An ninh nội địa, gồm nhiều lĩnh vực khác trước thời hạn chót là ngày 22 tháng 3 tới đây.
Chính phủ Hàn Quốc dự kiến sẽ hoàn tất gửi thông báo đầu tiên về việc đình chỉ giấy phép y tế của các bác sĩ tập sự tham gia nghỉ việc tập thể trong tuần tới.
Đây là bước tiếp theo của quy trình đình chỉ giấy phép hành nghề như một phần của biện pháp kỷ luật.
Sau khi có khoảng 90% trong số 13.000 bác sĩ tập sự tại 97 bệnh viện trên toàn Hàn Quốc đã đồng loạt nghỉ việc trong gần 3 tuần qua để phản đối quyết định của chính phủ tăng tuyển sinh trường y.
Theo trợ lý Tổng thống phụ trách chính sách quốc gia Sung Tae-yoon, chính phủ Hàn Quốc sẽ kiên quyết thực hiện kế hoạch tăng số lượng tuyển sinh vào trường y.
Đồng thời chuẩn bị các biện pháp nhằm giảm sự phụ thuộc của các bệnh viện lớn vào các bác sĩ tập sự trong công đoạn phẫu thuật và điều trị.
Ông Sung Tae-yoon cho biết hệ thống y tế hiện tại đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi sự đình công của các bác sĩ tập sự.
Vì thế cần cải cách hệ thống y tế, đặc biệt tại các bệnh viện lớn, để các bác sĩ và nhân viên y tế thực sự phải chịu trách nhiệm về việc điều trị cho bệnh nhân.
Theo luật y tế của Hàn Quốc, các bác sĩ vi phạm mệnh lệnh hành chính của chính phủ có thể bị đình chỉ giấy phép hành nghề tới một năm.
Bị phạt tù tới 3 năm hoặc phạt tiền 30 triệu won, tương đương 22.500 đô la Mỹ. Trường hợp bị kết án tù, giấy phép hành nghề có thể bị hủy bỏ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ, có khoảng 11.000 trẻ em ở nước này đã phải đi cấp cứu trong những năm gần đây sau khi dùng melatonin.
Một loại thực phẩm chức năng sản xuất dưới dạng kẹo dẻo hoặc viên thuốc được sử dụng giúp dễ ngủ cho cả trẻ em và người lớn.
Theo báo cáo mới công bố của
DC, trong 10 năm qua, số trẻ em phải đi cấp cứu sau khi dùng loại thực phẩm bổ sung giúp dễ ngủ này đã tăng tới 400.
Chỉ tính riêng trong 4 năm từ năm 2019 đến năm 2022, có 10.930 đứa trẻ phải đi cấp cứu sau khi dùng melatonin quá liều lúc cha mẹ không để ý.
Melatonin là hormone được não tiết ra để phản ứng với bóng tối. Đây là loại thực phẩm chức năng được sử dụng ngày càng phổ biến, giúp dễ ngủ cho cả trẻ em và người lớn.
Được bán dưới dạng viên thuốc hoặc kẹo dẻo.
Báo cáo của CDC cho biết số trẻ em dùng melatonin lúc cha mẹ hoặc người giữ trẻ không để ý đã gia tăng một cách đáng giật mình.
Mà hậu quả thường là phải đưa trẻ tới phòng cấp cứu và trung tâm chống độc.
Con số này cho thấy cần tiếp tục hướng dẫn các bậc phụ huynh và bảo mẫu về tầm quan trọng của việc cất giữ thuốc men và thực phẩm bổ sung, kể cả kẹo dẻo, đúng nơi quy định.
Xa tầm tay và tầm mắt của trẻ.